Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định chắc chắn tới đây Việt Nam và các nước sẽ nhận thêm vaccine qua cơ chế COVAX.
Lãnh đạo công ty Pfizer cam kết triển khai nhanh thủ tục để Việt Nam mua lại vaccine từ Ba Lan.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng khẳng định Thủ tướng không kiểm điểm Đà Nẵng trong công tác phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm phối hợp với các sở ngành.
Xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện cho người lao động trở lại làm việc trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh khôi phục hoạt động kinh tế.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các đơn vị nắm tình hình, lắng nghe nguyện vọng của F0 và tuân thủ hướng dẫn cho người cách ly tại nhà nếu đáp ứng đủ các quy định cách ly.
Ông Blinken nhắc lại cam kết mới về đóng góp nửa tỷ liều vaccine của Tổng thống Mỹ Joe Biden tại hội nghị thượng đỉnh về COVID-19 ngày 22 tháng 9.
Với cam kết này, ông Blinken khẳng định chắc chắn tới đây, Việt Nam và các nước sẽ tiếp tục nhận được thêm vaccine qua cơ chế COVAX.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Mỹ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu, trong đó trụ cột chính của mối quan hệ là kinh tế, thương mại và đầu tư.
Trên tinh thần đó, hai nước cần tiếp tục trao đổi đoàn cấp cao, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để các tập đoàn lớn của Mỹ, đặc biệt là công nghệ cao, hiện diện nhiều hơn ở Việt Nam.
Chủ tịch nước cũng khẳng định bảo đảm quan hệ thương mại phát triển ổn định, hướng tới cân bằng cán cân thương mại song phương.
Trong ngày 23 tháng 9, Chủ tịch nước đã đến thăm công ty Pfizer, một trong những công ty sinh học dược phẩm hàng đầu thế giới.
Nhà lãnh đạo Việt Nam tỏ ra ấn tượng về vai trò tích cực của Pfizer trong các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt phát triển thành công vaccine Pfizer, BioNTech được toàn thế giới công nhận là một vũ khí hiệu quả cao để khống chế đại dịch.
Chủ tịch nước đánh giá cao công ty Pfizer đã bàn giao cho Việt Nam hơn 2,8 triệu liều vaccine.
Theo hợp đồng cung cấp đã ký với chính phủ Việt Nam, kịp thời góp phần quan trọng giúp Việt Nam trong nỗ lực kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh.
Cũng như cam kết đảm bảo kế hoạch cung cấp trong những tháng còn lại của năm nay.
Chủ tịch nước đề nghị Pfizer quan tâm và thúc đẩy tăng số lượng vaccine Pfizer cung cấp cho Việt Nam sớm nhất trong tháng 9 năm 2021.
và giao hết trong năm 2021 theo hợp đồng 31 triệu liều hai bên đã ký kết.
Chủ tịch nước cũng đề nghị sớm cụ thể hóa lộ trình để bàn giao sớm nhất vaccine cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Và sớm hoàn tất thủ tục chấp thuận để các quốc gia khác, ví dụ Ba Lan.
Có thể nhanh chóng nhượng lại vaccine Pfizer cho Việt Nam khi Việt Nam đạt được thỏa thuận mua lại vaccine Pfizer từ các nước này.
Phía Pfizer cho biết, Pfizer luôn có quan hệ hợp tác tốt với Việt Nam.
Cam kết cung cấp cho Việt Nam trong năm nay đủ 31 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 cho người lớn.
Đồng thời có 20 triệu liều vaccine cho trẻ em khi Pfizer có đủ dữ liệu về hiệu quả và tính an toàn.
Ngoài ra, Pfizer cũng đã ghi nhận đề nghị hợp tác sản xuất vaccine và sẽ triển khai nhanh thủ tục để Việt Nam nhận vaccine của Ba Lan.
Pfizer hoan nghênh việc Mỹ lập văn phòng CDC khu vực ở Việt Nam vừa qua.
Nhân chuyến thăm Việt Nam của Phó Tổng thống Kamala Harris, điều này thể hiện sự tin tưởng của Mỹ với năng lực phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Pfizer sẽ cùng văn phòng này hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong nỗ lực phòng chống các loại dịch bệnh. Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng khẳng định, Thủ tướng không kiểm điểm Đà Nẵng trong công tác phòng chống dịch. Trước đó có một số thông tin, thành phố Đà Nẵng và một số địa phương bị chính phủ phê bình vì lơ là, chủ quan trong chống dịch, gây tâm tư cho đội ngũ. Chúng ta là những người làm trực tiếp và chúng ta biết chúng ta đang ở đâu. Tôi xin khẳng định lại đó là nội dung trong công điện.
Chính xác. Ngày hôm qua, Thủ tướng có gọi điện trao đổi trực tiếp với tôi và có nói rằng Thủ tướng không kiểm điểm Đà Nẵng trong công tác phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Văn Quảng phát biểu.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cũng khẳng định, hiện thành phố đủ năng lực kiểm soát dịch.
Việc áp dụng biện pháp mạnh vừa qua cho thấy thành phố đi đúng hướng, đúng thực tiễn, đảm bảo an ninh trật tự, an sinh xã hội.
Tuy nhiên, thành phố nhận thức những giải pháp trên chỉ có ý nghĩa và tính khả thi trong thời gian rất ngắn.
Bởi tác động hết sức nặng nề lên người dân và doanh nghiệp. Tôi cũng mong cộng đồng chia sẻ vì mục tiêu tính mạng và sức khỏe đặt lên trước hết, trên hết.
Và chúng ta chấp nhận hy sinh lợi ích kinh tế để đảm bảo mục tiêu này, Bí thư Thành ủy nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Văn Quảng cũng bày tỏ, chia sẻ với những khó khăn, thiệt hại của doanh nghiệp do các biện pháp chống dịch.
Hiện sức khỏe doanh nghiệp rất yếu, nhiều khả năng phá sản trước thiệt hại không đong đếm được.
Do đó, trong bối cảnh từ tháng.
Mười, thành phố Đà Nẵng sẽ mở lại các hoạt động kèm các điều kiện để người dân, doanh nghiệp chấp hành.
Cùng chính sách để phát triển kinh tế như dành hơn 2.000 tỷ đồng, hỗ trợ 50% phí xét nghiệm, tiền thuê mặt bằng, vay vốn ưu đãi.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cũng cam kết trong tháng 10, toàn bộ người dân được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và đến cuối năm, phủ vaccine mũi 2 cho người dân thành phố.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm phối hợp với các sở ngành xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện cho người lao động trở lại làm việc trong thời gian tp Hcm khôi phục hoạt động kinh tế.
Đối tượng trong phương án vận chuyển là người lao động thuộc các doanh nghiệp, hợp tác xã hoạt động trên địa bàn thành phố.
Bao gồm công nhân, chuyên gia tại các tỉnh, thành phố cần trở lại tp hcm.
Để trở lại, người lao động phải đáp ứng các điều kiện như phải có kế hoạch làm việc.
Được các doanh nghiệp, hợp tác xã có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo đã được tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày sau khi tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín và có xác nhận của cơ quan y tế.
Có xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực theo quy định.
Người lao động phải được Ubnd tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Đối với địa phương là vùng cam, vùng đỏ để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Đối với việc đi lại đường bộ, Sở Giao thông Vận tải thành phố đưa ra ba phương thức.
Đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức bằng cách gửi phương án đến các cơ quan đầu mối.
Để ra soát, tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố xem xét, triển khai.
Sở sẽ cấp giấy nhận diện có mã QR cho xe và thông báo đến các tỉnh, thành phố về kế hoạch.
Xe sẽ trả khách tại bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Sau đó người lao động từ bến xe về nơi cư trú bằng xe taxi đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp phép.
Hoặc xe trung chuyển đã được doanh nghiệp đăng ký. Hai.
Ban quản lý khu chế xuất, ban quản lý khu công nghệ cao.
Làm đầu mối tổng hợp nhu cầu của các đơn vị mà mình quản lý.
Để phối hợp với công ty cổ phần xe khách Phương Trang xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Khi được chấp thuận triển khai, xe chỉ được chở khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ tổ chức tuyến xe khách cố định.
Từ bến xe khách ở các địa phương đến tp hcm.
Tần suất hoạt động của xe khách chỉ tối đa 4 chuyến một ngày, một tuyến.
Các đơn vị vận tải đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải thành phố thống nhất.
Với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan, cấp giấy nhận diện trước khi thực hiện.
Giá vé sẽ được doanh nghiệp kê khai, niêm yết phù hợp với quy định.
Về thời gian thực hiện, giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến 31 tháng 10 sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ.
Theo các phương thức một và phương thức hai.
Giai đoạn 2, từ ngày 1 tháng 11 trở đi, thực hiện triển khai cả ba phương thức nêu trên.
Đối với phương thức đón người dân bằng đường sắt và đường hàng không.
Thực hiện theo kế hoạch, phương án của Bộ Giao thông Vận tải, đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và phù hợp nhu cầu của các địa phương, nơi đi và nơi đến.
Về quy định chung đối với người lao động khi trở lại thành phố.
Khi mua vé và lên xe, phải xuất trình bản chụp giấy đề nghị.
Kèm danh sách người lao động của đơn vị tiếp nhận người lao động.
Bản chính giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã được tiêm vaccine mũi một đã được 14 ngày.
Hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín.
Các phương án trong kế hoạch đón người lao động trở lại thành phố nêu trên.
Sẽ được Ubnd tp hcm xem xét, quyết định.
Trước khi thành phố có văn bản gửi ubnd các tỉnh, thành phố phối hợp triển khai.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị nắm tình hình, lắng nghe nguyện vọng của f.
Và tuân thủ hướng dẫn cho người cách ly tại nhà.
Nếu đáp ứng đủ các quy định cách ly.
Thuật ngữ bóc tách F ra khỏi cộng đồng đã có những cách hiểu chưa đúng.
Từ các quận, huyện dẫn tới việc thực hiện thiếu chính xác.
Thời gian qua, nhiều quận huyện đã đưa các trường hợp mắc covid mười chín vào khu cách ly tập trung.
Cho dù f đáp ứng các tiêu chí về điều kiện cách ly, điều trị tại nhà hay không.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế nhận định.
Các địa bàn đã hiểu nhầm việc này, dẫn đến có tình trạng đưa các f vào khu cách ly tập.
Chung, một số nơi hiểu để tách F ra khỏi cộng đồng thì phải đưa vào khu cách ly.
Sáng 24 tháng 9, Sở Y tế đã chỉ đạo y tế địa phương kịp thời chấn chỉnh.
Thông tin từ đơn vị này cho thấy, qua giám sát thực tế, đã ghi nhận một số quận huyện.
Có số lượng người F cách ly và chăm sóc tại nhà khá cao như quận 6, quận Gò Vấp.
Quận 11, huyện Hóc Môn, quận Tân Phú, quận 12.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau, một số quận huyện có số người f.
Cách ly tại nhà chỉ chiếm một tỷ lệ nhỏ so với tổng số trường hợp f đang được đi cách ly tập trung.
Như huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, huyện Nhà Bè.
Ngoài ra, đã có những phản ánh lên đường dây nóng của Sở Y tế khi người F hội tụ đủ.
Điều kiện cách ly điều trị tại nhà nhưng vẫn bị yêu cầu phải đi cách ly tập trung.
Sau gần 2 tháng triển khai thí điểm, mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà.
đối với người mắc covid mười chín đã có những hiệu quả thiết thực.
Trong đó, mô hình này đã giúp f an tâm hơn.
Những trường hợp mắc covid mười chín không bị rơi vào trạng thái quá lo lắng về việc phải đi cách ly tập trung.
Điều này giúp F nhanh chóng phục hồi sức khỏe, đồng thời góp phần giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Của phường xã, thị trấn và quận huyện.
Tính đến ngày 23 tháng 9, thành phố có 35.342 trường hợp F đang được đi cách ly tại nhà.
Chiếm khoảng 40 tổng số f đang được quản lý trên địa bàn thành phố.
Đã có 129.179 trường hợp F đã kết thúc thời gian cách ly tại nhà.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả mô hình chăm sóc, quản lý người f cách ly tại nhà.
Sở Y tế đề nghị ban hành chỉ đạo phòng chống dịch quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã, thị trấn tiếp tục triển khai có hiệu quả mô hình chăm sóc.
Quản lý người f tại nhà.
Sở Y tế yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã, thị trấn tăng cường kiểm tra.
Giám sát công chức viên.
Việc tuân thủ hướng dẫn của Sở Y tế về mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe f tại nhà.
Khi tầm soát, phát hiện một trường hợp F, sau khi hướng dẫn và cung cấp gói thuốc điều trị.
Cần lắng nghe và đáp ứng nguyện vọng của người F nếu hội tụ đủ điều kiện cách ly và chăm sóc tại nhà theo quy định.
Theo các chuyên gia y tế, dù xét nghiệm vẫn là việc cần thiết.
Doanh nghiệp có thể chủ động thay đổi phương pháp thực hiện để giảm áp lực về chi phí.
Thời gian qua, các doanh nghiệp tại một số tỉnh, thành phố.
Đã được yêu cầu triển khai ba tại chỗ để duy trì sản xuất và hạn chế nguy cơ bùng phát dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, đến nay, chiến lược này đang gây ra nhiều khó khăn cho doanh nghiệp bởi chi phí xét nghiệm cao.
Một số đại diện doanh nghiệp thậm chí chia sẻ, nếu tiếp tục như hiện nay, công ty của họ sẽ khó có thể trụ vững.
Các chuyên gia dịch tễ cho rằng trong tình hình dịch hiện nay, khi vaccine chưa thể bao phủ toàn dân.
Việc làm này vẫn cần thiết để chúng ta kiểm soát các mối nguy cơ tiềm ẩn.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp có thể chủ động thay đổi phương pháp thực hiện để giảm áp lực về chi phí.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho rằng.
Việc xét nghiệm tại các khu công nghiệp, công ty hiện nay vẫn là biện pháp quan trọng để phát hiện SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh, các doanh nghiệp luôn phải đề phòng, tổ chức xét nghiệm chủ động cho những trường hợp có yếu tố nguy cơ.
Như ho sốt hay nhóm được giao nhiệm vụ phải thường xuyên giao lưu với cộng đồng bên ngoài.
Đồng ý với quan điểm này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Trong thời gian tới, Việt Nam có thể tạo điều kiện cho các doanh nghiệp test nhanh kháng nguyên COVID-19 thay vì chỉ sử dụng phương pháp PCR.
Nguyên nhân là test nhanh phần nào cũng giúp giảm bớt chi phí cho doanh nghiệp.
Đồng thời rút ngắn thời gian chờ đợi kết quả, tránh ảnh hưởng đến quá trình sản xuất, vận chuyển.
Với xét nghiệm nhanh, vị chuyên gia này cho rằng Bộ Y tế có thể xem xét phương án cho các doanh nghiệp tổ chức tự xét nghiệm.
Tất nhiên, doanh nghiệp tự xét nghiệm phải có sự hướng dẫn, chịu trách nhiệm bởi một cơ sở y tế nhất định nhằm kiểm soát kỹ thuật.
Đảm bảo hồ sơ, giấy tờ, chứng thực việc test nhanh trên thực tế.
Công tác test nhanh của doanh nghiệp cũng cần có sự quản lý của cơ sở y tế địa phương.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cũng nhấn mạnh.
Khi để doanh nghiệp tự tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh, chúng ta cũng phải đảm bảo được nguồn gốc xuất xứ của bộ kit.
Loại kit đã được Bộ Y tế cấp phép hay chưa.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh cũng đồng ý với phương án cho doanh nghiệp tự tổ chức xét nghiệm.
Ông cho rằng những cơ sở sản xuất hoàn toàn đủ năng lực để thực hiện và sẽ chủ động tìm tới y tế khi phát hiện ca nhiễm.
Tại tp hcm, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Mới đây cũng cho biết, trong quá trình bàn bạc.
Chuẩn bị cho những kế hoạch sau ngày 30 tháng 9, thành phố sẽ xem xét, tính toán để có giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp trong vấn đề xét nghiệm.
YouTube đã chặn 13 video trên kênh của thầy Long, Trấn yểm Covid, được đăng tải từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 17 tháng 9.
Đây là kênh YouTube có 112.000 lượt người theo dõi, của người có tên thường gọi là Lương Gia Long.
Tên chính thức trên căn cước công dân là Lương Chính Khang, hiện trú tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Những video bị gỡ bỏ gồm "Tôi đang quay lại Sài Gòn để cố gắng đưa lư hương trở lại vị trí ban đầu".
Lệnh Triệu Quốc công tiết chế, Hưng đạo Đại Vương về trấn giữ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tin khẩn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Giải trấn yểm âm phần cho thành.

Tôi đã vào thành phố Hồ Chí Minh và khai quang âm phần cho thành phố, đăng ngày 9 tháng 9.
Hai video diễn biến của Covid tiếp theo đăng ngày 2 tháng 9.
Diễn biến của COVID-19, thế nào là phúc đức của một quốc gia, đăng ngày 1 tháng 8.
Thiên cơ tiết lộ giải cứu Sài Gòn, đăng ngày 30 tháng 7.
Thực trạng Covid qua con mắt tâm linh, đăng ngày 25 tháng 7.
Bản tin cô Vi bị vít đăng ngày 12 tháng 7.
Thông báo quan trọng đăng ngày 12 tháng 5.
Chia sẻ tâm linh đăng ngày 4 tháng 5.
Đây là các video đã được báo chí phản ánh.
Trong bài tự xưng là Ngọc Hoàng Đại Đế, giúp trăm họ chống Covid-19 bằng trấn yểm.
đăng ngày mười tám tháng chín
Trong đó, thầy Long tuyên truyền mê tín dị đoan về covid mười chín.
Còn khoảng 200 video tuyên truyền mê tín dị đoan, quảng cáo dịch vụ bói toán trên kênh YouTube Thầy Long vẫn tồn tại.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến áp dụng biện pháp phòng chống dịch và triển khai các hoạt động kinh tế, xã hội theo chỉ thị 19 từ ngày 1 đến 15 tháng 10.
Ông Hồ Kỳ Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp cho biết.
Căn cứ hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện nay, thành phố đã đảm bảo các chỉ số được áp dụng các biện pháp phòng chống dịch và triển khai các hoạt động kinh tế, xã hội theo cấp 1, trạng thái bình thường mới.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến áp dụng biện pháp phòng chống dịch và triển khai các hoạt động kinh tế, xã hội theo cấp độ 2 từ ngày 1 tháng 5 đến 15 tháng 10 để đảm bảo đủ thời gian tạo kháng thể sau khi tiêm mũi 1 và sau đó sẽ chuyển sang áp dụng cấp độ 1 khi hướng dẫn được ban hành chính thức.
Theo đó, với việc thực hiện phòng chống dịch cấp độ 2 sẽ tương ứng theo chỉ thị mười chín.
Cụ thể, cho phép hội họp trong nhà không quá 30 người hoặc không quá 100 người đã tiêm vaccine.
Hoạt động ngoài trời không quá 30 người hoặc không quá 200 người đã tiêm vaccine.
Với hoạt động giao thông công cộng đường bộ, đường sắt, đường thủy, các phương tiện vận chuyển hàng hóa được lưu thông nội tỉnh, liên tỉnh phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Người vận chuyển hàng bằng xe máy có sử dụng công nghệ, có đăng ký được hoạt động bình thường.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ được hoạt động nhưng phải đáp ứng các quy định phòng chống dịch, trừ các dịch vụ spa, massage, vũ trường, karaoke hay quán bar.
Tổ chức đám cưới.
Không quá 100 người hoặc 200 người đã tiêm vaccine hay đã khỏi bệnh.
Các sự kiện tôn giáo văn hóa, tín ngưỡng, tổ chức không quá 50 người hoặc không quá 200 người đã tiêm vaccine.
Mở cửa các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, điểm tham quan du lịch, không tập trung quá 30 người.
Các cơ sở, địa điểm nghỉ dưỡng hoạt động bình thường.
Theo ông Minh, trường hợp diễn biến dịch xấu hơn so với dự kiến của ngành y tế.
Tùy vào đánh giá mức độ nguy cơ, thành phố sẽ chuyển sang áp dụng trạng thái phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Hiện tại, thành phố Đà Nẵng đã đạt mục tiêu khống chế được nguồn lây trên phạm vi toàn thành phố.
Từng bước mở lại các hoạt động phục hồi và phát triển kinh tế.
Ông Lê Trung Trinh, Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cho rằng.
Những kết quả tích cực đạt được trong công tác phòng chống dịch vừa qua là sự tổng hợp của nhiều yếu tố.
Trong đó phải kể đến là sự đóng góp to lớn của cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng thẳng thắn nhìn nhận.
Các biện pháp mạnh nhằm khống chế dịch bệnh vừa qua đã tác động lớn đến tình hình phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Lũy kế 9 tháng năm 2021, chỉ số sản xuất công nghiệp ước tính giảm 4,16%.
Nguồn thu ngân sách nhà nước chỉ đạt 69,1% so với cùng kỳ năm 2020.
Nhiều doanh nghiệp trong thời gian qua phải tạm ngừng hoạt động, thậm chí giải thể.
Ông Lê Trung Trinh nhấn mạnh, thành phố xác định sức khỏe của doanh nghiệp là yếu tố hàng đầu.
Quyết định đến khả năng phục hồi nền kinh tế.
Đặc biệt, sức mạnh nội lực đến từ các doanh nghiệp trong nước có ý nghĩa quan trọng.
Vì đây chính là nhân tố đảm bảo việc phát huy hiệu quả của các nguồn ngoại lực.
Tạo thành nguồn lực tổng hợp to lớn cho phát triển.
Cũng giống như phương châm chống dịch, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Lãnh đạo thành phố cam kết sẽ nỗ lực để không doanh nghiệp nào bị bỏ lại phía sau.
Tạo điều kiện tốt nhất, hỗ trợ doanh nghiệp triển khai hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Không để đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng, ông Trinh khẳng định.
Thời gian gần đây, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện nhiều trường hợp lợi dụng xe cứu thương chở người từ vùng có dịch về.
Tiềm ẩn nguy cơ làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, khoảng 6 giờ sáng ngày 24 tháng 9, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 xã Hòa Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện xe cứu thương mang biển kiểm soát 51 B.
Do tài xế NVP.
Điều khiển có chở theo hai người.
Qua xác minh, tổ kiểm tra xác định hai công dân của Đắk Lắk đang sinh sống tại tp hcm.
Tài xế không có giấy điều động xe, chở sai đối tượng.
Hai công dân đi cùng không có giấy tiếp nhận của địa phương.
Trước đó, khuya 22 tháng 9, cũng tại chốt kiểm soát dịch Hòa Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện tài xế TDN điều khiển xe cứu thương mang biển kiểm soát 47B 144.
91 của công ty trách nhiệm hữu hạn vận chuyển bệnh nhân An Tâm, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chở theo hai người.
Qua làm việc, lực lượng chức năng xác định.
Hai người trên được đón từ Bình Dương, không phải là bệnh nhân, không có giấy tiếp nhận của địa phương.
Theo một cán bộ chốt kiểm soát bệnh Hòa Phú.
Trong thời gian qua, lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát dịch bệnh này.
Liên tiếp phát hiện xe cứu thương, xe luồng xanh chở người từ vùng có dịch về.
Vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có 3 trường hợp là tài xế của công ty trách nhiệm hữu hạn vận chuyển bệnh nhân An Tâm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột Đoàn Ngọc Thượng cho biết.
Việc xe cứu thương chở người từ vùng có dịch về không được sự cho phép của chính quyền địa phương.
Nên thường không khai báo y tế, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo phát huy vai trò của tổ covid mười chín cộng đồng.
Thường xuyên kiểm tra để kịp thời phát hiện, đưa đi cách ly tập trung.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố đã báo cáo với Thường trực Tỉnh ủy về vấn đề này.
Đồng thời, triển khai việc kiểm tra cả xe cứu thương tại các cửa ngõ ra vào tỉnh, xử lý nghiêm theo quy định, ông Thượng nói. Bản tin toàn cảnh COVID sáng 25 tháng
Xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.